Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Dư Văn Thanh, sinh năm 1983, trú tại thôn Chính, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn.
Về hành vi giết người. Nạn nhân mà đối tượng đâm khiến tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn.
Chính là vợ của Thanh.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Dư Văn Thanh đã dùng dao nhọn để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền.
Sinh năm 1989 khiến chị này tử vong và bố vợ là ông Lưu Văn Liều sinh năm 1961 bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống.
Hai vợ chồng Thanh nảy sinh nhiều mâu thuẫn và ly thân từ năm hai nghìn mười.
Cũng trong năm đó, Thanh vay của ông Lừu một khoản tiền, mặc dù ông Lừu đòi nhiều lần.
Nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa án để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Dẫn tới việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.